Tại phiên chất vấn kỳ họp thứ 9 Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội, Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã đăng đàn để thông tin thêm và làm rõ các vấn đề cử tri quan tâm.
Liên quan đến công tác bảo mật của hệ thống công nghệ thông tin của Hà Nội, ông Nguyễn Đức Trung khẳng định dữ liệu công nghệ thông tin của thành phố được bảo mật tuyệt đối.
Theo ông Nguyễn Đức Trung, hiện thành phố Hà Nội có 83 doanh nghiệp công nghệ thông tin cung cấp 170 dịch vụ phần mềm.
Việc thuê dịch vụ công nghệ thông tin là đúng với tinh thần, với các nghị quyết của chính phủ.
Thời gian qua, thành phố đã triển khai hiệu quả hệ thống dịch vụ công trực tuyến, họp trực tuyến.
Các quận huyện cũng đang được lắp đặt camera để phục vụ giao thông, an ninh trật tự, vệ sinh môi trường.
Đặc biệt năm nay là năm thứ tư triển khai hệ thống tuyển sinh đầu cấp.
Trên 85% gia đình có con em có thể ngồi nhà đăng ký cho con đi học, giảm ùn tắc giao thông, chống tiêu cực.
Ông Nguyễn Đức Trung cũng cho biết thành phố Hà Nội đã hợp đồng với Ban Cơ yếu Chính phủ làm công tác bảo mật.
Tất cả các dữ liệu đều được mã hóa, không thể khôi phục, sử dụng ở máy tính khác.
Đặc biệt, tất cả các máy chủ kết nối với máy chủ giám sát của Ban Cơ yếu Chính phủ mà hoạt động đều có thể truy vết.